Bộ Nội vụ đã thống nhất với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thời điểm tăng lương tối thiểu năm 2024 vào ngày 1 tháng 7.
Chung với thời điểm cải cách tiền lương khu vực nhà nước.
Đồng thời, Bộ Nội vụ cũng đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội rà soát việc điều chỉnh lương tối thiểu.
Phải bảo đảm theo đúng quy định tại khoản 3 điều 91 Bộ luật Lao động năm 2019.
Cụ thể, mức lương tối thiểu được điều chỉnh dựa trên mức sống tối thiểu của người lao động và gia đình họ.
Tương quan giữa mức lương tối thiểu và mức lương trên thị trường, chỉ số giá tiêu dùng, tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Quan hệ cung cầu lao động, việc làm và thất nghiệp, năng suất lao động, khả năng chi trả của doanh nghiệp.
Trước đó, cuối tháng 3 2024, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã xây dựng dự thảo.
Nghị định mức lương tối thiểu đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất mức lương tối thiểu tháng và mức lương tối thiểu giờ.
Đối với người lao động làm việc cho người sử dụng lao động theo vùng.
Cụ thể, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất Chính phủ điều chỉnh các mức lương tối thiểu tháng theo 4 vùng.
Vùng 1 là 4 960 000 đồng một tháng, vùng 2 là 4 410 000 đồng một tháng, vùng 3 là 3 860 000 đồng một tháng.
Vùng 4 3.450.000 đồng một tháng. Mức lương tối thiểu nêu trên tăng từ 200.000 đồng đến 280.000 đồng.
Tương ứng tỷ lệ bình quân 6% so với mức lương tối thiểu hiện hành.
Mức điều chỉnh lương tối thiểu này cao hơn khoảng 2% so với mức sống tối thiểu của người lao động.
Đến hết năm 2024 để cải thiện cho người lao động, dự kiến cơ bản bảo đảm mức sống tối thiểu năm 2025.
Mức điều chỉnh tiền lương tối thiểu vùng từ mùng 1 tháng 7 2024 có sự chia sẻ, hài hòa lợi ích của người lao động và doanh nghiệp.
Vừa chú ý cải thiện đời sống cho người lao động, vừa chú ý đến việc bảo đảm duy trì, phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đề xuất mức lương tối thiểu theo giờ cũng được điều chỉnh tăng theo 4 vùng.
Vùng 1 là 23.800 đồng một giờ, vùng 2 là 21.200 đồng một giờ, vùng 3 là 18.600 đồng một giờ, vùng 4 là 16.600 đồng một giờ.
Thành viên Hội đồng Tiền lương Quốc gia thống nhất và khuyến nghị chính phủ điều chỉnh tăng lương tối thiểu tháng và lương tối thiểu giờ như trên.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, việc điều chỉnh tăng lương tối thiểu tháng và bổ sung mức lương tối thiểu giờ.
Sẽ góp phần hoàn thiện chính sách tiền lương tối thiểu của Việt Nam, tăng tính tương thích với các điều ước quốc tế và Việt Nam đang đề xuất gia nhập.
Phương án lương tối thiểu nêu trên đã tính đến các tác động về việc làm, thất nghiệp, điều kiện sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Mức độ ảnh hưởng đến chi phí sản xuất của doanh nghiệp.
Đối với người lao động hiện nay đang hưởng mức lương thấp hơn mức lương tối thiểu thì được điều chỉnh lại để bảo đảm không thấp hơn mức lương tối thiểu mới.
Đối với người lao động đã được trả lương bằng hoặc cao hơn đối với mức lương tối thiểu mới thì việc điều chỉnh thực hiện theo các cam kết.
Thỏa thuận của các bên ghi theo thỏa ước lao động tập thể, hợp đồng lao động, quy chế của doanh nghiệp.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến các bộ ngành để hoàn thiện dự thảo nghị định của Chính phủ về việc điều chỉnh mức tăng lương tối thiểu vùng.
Theo cơ quan soạn thảo, kết quả họp của Hội đồng Tiền lương Quốc gia vào cuối năm 2023 giữa đại diện người lao động và người sử dụng lao động cho thấy.
Cần thiết phải điều chỉnh lương tối thiểu vùng, bởi lẽ kinh tế vĩ mô trong nước tiếp tục ổn định, tốc độ tăng trưởng kinh tế GDP đạt 5,0.
Việc điều chỉnh tăng lương tối thiểu vùng nhằm bảo đảm mức sống tối thiểu cho người lao động và gia đình họ trong bối cảnh kinh tế xã hội có nhiều biến động.
Cùng với đó sẽ góp phần thúc đẩy thị trường lao động phát triển ổn định, thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trên cơ sở đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất Chính phủ điều chỉnh mức lương tối thiểu tăng bình quân 6%, tương ứng tăng từ 200.000 đồng đến 280.000 đồng, thời điểm tăng lương từ mùng 1 tháng 7 năm 2024.
Việc điều chỉnh tiền lương trên được bộ này dự báo cao hơn khoảng 2% so với mức sống tối thiểu của người lao động đến hết năm 2024.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 2024 và hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 44 NQCP.
Trong đó, Chính phủ giao Bộ Nội vụ chủ trì phối hợp chặt chẽ với các bộ Tài chính, Lao động Thương binh và Xã hội, Quốc phòng, Công an và các bộ cơ quan liên quan, khẩn trương hoàn thiện kỹ lưỡng tờ trình.
Báo cáo Bộ Chính trị về các nội dung cụ thể của chế độ tiền lương mới, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp ưu đãi người có công và trợ giúp xã hội, bảo đảm chất lượng và tiến độ.
Đồng thời, chủ động xây dựng các văn bản quy định và công việc cụ thể triển khai chính sách tiền lương mới.
Trước đó, Bộ Tài chính có công văn gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về tác động của chính sách tiền lương mới đến việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Cụ thể là về việc đề xuất phương án điều chỉnh lương hưu của người hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng, thực hiện từ ngày 1 tháng 7 2024 cùng với chính sách tiền lương mới.
Về nhu cầu thực hiện phương án điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 7 2024 của đối tượng nghỉ hưu trước ngày 1 tháng 1 năm 1995 do ngân sách nhà nước đảm bảo.
Bộ Tài chính cho biết, theo ước tính sơ bộ, nhu cầu kinh phí ngân sách nhà nước năm 2024 tăng thêm so với dự toán chi ngân sách nhà nước năm 2024 đã được cấp có thẩm quyền giao.
Để thực hiện phương án đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cụ thể, tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội 15%, tăng chi trợ cấp ưu đãi người có công 29.
Từ 360.000 đồng lên 500.000 đồng là 17.276 tỷ đồng, vượt khả năng cân đối của dự toán ngân sách nhà nước năm 2024 đã được Quốc hội quyết định, tối đa là 7.430 tỷ đồng.
Do vậy, Bộ Tài chính đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội rà soát, tính toán lại các phương án điều chỉnh cụ thể, bảo đảm tuân thủ các nguyên tắc và cơ sở pháp lý.
Việc điều chỉnh tăng cần bảo đảm mức tương đồng, công bằng giữa các nhóm đối tượng hưởng chính sách từ ngân sách nhà nước, khả năng cân đối của ngân sách nhà nước, hỗ trợ các đối tượng có mức hỗ trợ thấp.
Trên cơ sở đó, Bộ Tài chính đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có sự phối hợp rà soát, xác định cụ thể những mức điều chỉnh để trình cấp có thẩm quyền quyết định các mức điều chỉnh trên cơ sở khả năng cân đối của ngân sách nhà nước.
Bộ Tài chính đề xuất Bộ Lao động Thương binh và Xã hội báo cáo cấp có thẩm quyền cho phép sử dụng nguồn cải cách tiền lương tích lũy của ngân sách trung ương và nguồn cải cách tiền lương của các địa phương còn dư sau khi bảo đảm đủ nhu cầu cải cách tiền lương được sử dụng để thực hiện việc điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng, trợ cấp ưu đãi người có công và thực hiện các chính sách an sinh xã hội do trung ương ban hành.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo số 160 TB-VPCP ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tập trung thực hiện nghiêm các quy định tại Nghị định số 24/2012 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2012 của Chính phủ, Nghị định.
Trong đó, theo dõi sát diễn biến giá vàng thế giới, trong nước và theo chức năng nhiệm vụ thẩm quyền được giao.
Với các công cụ điều kiện đã có, chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả các giải pháp, công cụ điều hành thị trường vàng.
Theo quy định, để can thiệp kịp thời, xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế.
Tranh lệch ở mức cao, bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch, hiệu quả.
Đặt lợi ích chung của quốc gia dân tộc lên trên hết, trước hết.
Khuyến khích sản xuất và xuất khẩu vàng trang sức mỹ nghệ, tạo công ăn việc làm, sinh kế cho người lao động.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện ngay các biện pháp, công cụ.
Theo quy định pháp luật, nhất là Nghị định 24 để quản lý, điều hành chặt chẽ, hiệu quả, kịp thời nguồn cung.
Cho sản xuất vàng miếng, vàng trang sức mỹ nghệ, phù hợp với diễn biến thị trường, bảo đảm hoạt động giao dịch trên thị trường.
Được quản lý, kiểm soát chặt chẽ bằng các công cụ đã có, không ảnh hưởng đến tỷ giá, dự trữ ngoại hối nhà nước.
Không để xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số trong công tác giám sát, quản lý, điều hành thị trường vàng, nhất là việc cương quyết phải có hóa đơn điện tử.
Trong việc thực hiện các giao dịch mua bán vàng để nâng cao tính minh bạch, cải thiện hiệu quả giám sát, điều hành.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động an toàn, hiệu quả, công khai minh bạch, xử lý thu hồi ngay giấy phép hoạt động.
Đối với doanh nghiệp không thực hiện nghiêm quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, tiếp tục nghiên cứu, rà soát, đánh giá kỹ tác động, tổng kết đầy đủ việc thực hiện Nghị định 24.
Để đề xuất sửa đổi, bổ sung phù hợp, bảo đảm bám sát chủ trương, đường lối của Đảng, chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong việc quản lý thị trường vàng phù hợp với tình hình thực tiễn, diễn biến kinh tế trong nước.
Khu vực, quốc tế, ngăn chặn tình trạng vàng hóa nền kinh tế, không để ảnh hưởng của biến động giá vàng đến tỷ giá.
Lạm phát và ổn định kinh tế vĩ mô, nâng cao vai trò quản lý và điều tiết thị trường vàng của nhà nước.
Theo đúng quy định, bảo đảm an ninh kinh tế, an ninh tài chính, tiền tệ quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Thanh tra Chính phủ và các cơ quan chức năng tiếp tục thực hiện nghiêm công tác nắm tình hình.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật như buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ.
Thao túng, lợi dụng chính sách găm hàng đẩy giá của các tổ chức cá nhân liên quan, gây mất ổn định, an toàn thị trường vàng.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các bộ, cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện nghiêm túc, đầy đủ, hiệu quả.
Kịp thời các nhiệm vụ, giải pháp bình ổn và quản lý thị trường vàng.
Được giao tại nghị quyết số 20 NQCP ngày 5 tháng 2 năm 2024 và nghị quyết số 44 NQCP ngày 5 tháng 4 năm 2024 của Chính phủ.
Công điện số 1426 cdttg ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Công điện số 23 CDTTG ngày 20 tháng 3 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ thị số 06 CTTG ngày 15 tháng 2 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các văn bản liên quan, nhất là tại kết luận này, kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền các vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.
Thủ tướng Chính phủ giao Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Thực hiện hiệu quả, kịp thời các nhiệm vụ giải pháp đề ra.